Vào chiều qua, Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội đã mở phiên tòa xét xử phúc thẩm vụ án giết người, cướp tài sản.
Xảy ra tại trung cư cao cấp ở quận Thanh Xuân, Hà Nội.
Bị cáo là Phạm Thanh Tùng sinh năm 1996, trú tại phường Thanh Bình, thành phố Ninh Bình, tỉnh Ninh Bình.
Là cựu sinh viên của trường Đại học Sư phạm Thể dục Thể thao Hà Nội.
Bị hại là một phụ nữ sinh năm 1981 quê ở Nam Định, chủ nhân của căn hộ trung cư cao cấp.
Phiên tòa được mở theo đơn kháng cáo của bị cáo và đơn kháng cáo của bị hại.
Trong khi bị cáo kháng cáo xin giảm nhẹ hình phạt thì đại diện gia đình bị hại kháng cáo đề nghị hội đồng xét xử phúc thẩm.
Buộc bị cáo tăng mức bồi thường dân sự.
Trước đó vào ngày 17 tháng 9 năm 2018, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội đã mở phiên tòa sơ thẩm xét xử vụ án này.
Và tuyên phạt bị cáo Tùng tử hình về hai tội giết người và cướp tài sản.
Theo bản án sơ thẩm, Tùng là sinh viên ham chơi bỏ học, nợ nần của nhiều người.
Khoảng tháng 6 năm 2017, thông qua mạng xã hội Facebook, Tùng quen biết nạn nhân và thường xuyên đến căn hộ cao cấp của nạn nhân trên đường Nguyễn Trãi chơi.
Do đánh bạc bị thua nợ nên Tùng đã giết nạn nhân để chiếm đoạt số tài sản trị giá 120 triệu đồng.
Tại phiên tòa phúc thẩm, bị cáo cũng đã không đưa ra được tình tiết gì mới để hội đồng xét xử có thể xem xét giảm nhẹ hình phạt cho bị cáo.
Trước sự giải thích của hội đồng xét xử.
Tùng đã xin rút kháng cáo tại phiên tòa.
Chủ tọa phiên tòa đã hỏi đại diện hợp pháp của nạn nhân có giữ nguyên kháng cáo đề nghị bị cáo tăng bồi thường dân sự hay không.
Đại diện hợp pháp của nạn nhân cũng xin rút đơn kháng cáo.
Chủ tọa phiên tòa đình chỉ xét xử phúc thẩm vụ án do cả hai bên đều rút đơn kháng cáo.
Liên quan tới vụ bé gái 9 tuổi ở Chương Mỹ bị xâm hại trong vườn chuối vào tối ngày 18 tháng 3.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hà Nội đã xin lệnh bắt tạm.
Giam bị can Nguyễn Trọng Trình để phục vụ công tác điều tra và đã được Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hà Nội phê chuẩn.
Hiện Nguyễn Trọng Trình đã bị tạm giam tại trại tạm giam công an thành phố.
Ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hà Nội đã tiếp nhận toàn bộ hồ sơ vụ bé gái 9 tuổi bị xâm hại tại vườn chuối.
Xảy ra ở huyện Chương Mỹ, đồng thời thực hiện lệnh bắt tạm giam bị can Nguyễn Trọng Trình, 31 tuổi.
Trú tại xã Hòa Chính, huyện Chương Mỹ, thành phố Hà Nội để điều tra làm rõ về hành vi vi phạm pháp luật của Trình.
Vụ việc này, Phó Giám đốc, Thủ trưởng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố Hà Nội Nguyễn Thanh Tùng cho biết.
Đơn vị đang điều tra mở rộng vụ án để xem xét về tội danh hiếp dâm người dưới 16 tuổi.
Quy định tại điều 142 Bộ luật hình sự đối với bị can Trình.
Trước đó vào khoảng 11 h 30 phút ngày 24 tháng 2, khi đang trên đường về nhà sau khi bán thịt lợn tại chợ.
Nguyễn Trọng Trình sinh năm 1988 ở huyện Chương Mỹ, nhìn thấy cháu bé 9 tuổi đi học về nên đã nảy sinh ý định dâm ô.
Trình đã rụ rỗ cháu bé lên xe máy chở tới một vườn chuối ở xã Hoàng Diệu.
Tại đây, Trình đã dùng tay thực hiện hành vi dâm ô đối với cháu bé.
Khiến cháu bé bị xây xước, chảy nhiều máu từ vùng kín, dạn xương tay phải và gãy răng hàm dưới.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Chương Mỹ đã khởi tố nghi can Trình về hành vi dâm ô với trẻ em dưới 16 tuổi.
Nghi phạm được tại ngoại và dùng biện pháp ngăn chặn, cấm đi khỏi nơi cư trú.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương đang làm rõ vụ cướp tài sản xảy ra tại phường Hòa Phú, thành phố Thủ Dầu Một.
Do đối tượng có tên là Danh Ô, sinh năm 1986, trú tại huyện Vĩnh Thuận, tỉnh Kiên Giang thực hiện.
Qua làm việc, đối tượng Danh Ô khai nhận vào khoảng 5 giờ 30 phút ngày 18 tháng 3 năm 2019.
Tại khu vực phường Phú Mỹ, thành phố Thủ Dầu Một, khi nhìn thấy một chiếc xe taxi loại 7 chỗ màu trắng.
Mang biển kiểm soát 61A 25918 không đóng cửa kính nên đã dùng tay phải cầm một con dao xếp.
Đến kề vào cổ của tài xế taxi Nguyễn Hào Hùng đe dọa cướp tài sản.
Tuy nhiên anh Hùng nhanh chóng chống cự và chi hô mọi người bắt giữ danh Ô giao cho cơ quan công an xử lý.
Trong khi đó, Công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đang khẩn trương điều tra truy bắt nhóm đối tượng.
Ngang nhiên đập phá căn nhà của chị Liêu Thị Long Xuyên trên đường Hưng Đạo Vương, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai vào tối ngày hôm qua 18 tháng 3.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 19 h tối ngày hôm qua, một nhóm người lạ mặt gồm cả nam và nữ đến nhà chị Xuyên ở phường Thanh Bình, thành phố Biên Hòa.
Dùng búa và gạch đá đập nát 6 cửa kính cường lực và một camera an ninh trên tầng 2.
Tiếp đó nhóm đối tượng này xuống dưới tầng trệt dùng búa và gạch đập phá cửa cuốn phía trước.
Gây hư hỏng nặng. Số tài sản bị các đối tượng đập phá thiệt hại gần 30 triệu đồng.
Sau khi bỏ đi, các đối tượng này còn hăm dọa thách thức nếu chị Xuyên tố cáo với cơ quan công an.
Tuy nhiên, ngay sau khi nhận được thông tin, lực lượng cảnh sát 113 tỉnh Đồng Nai đã nhanh chóng đến hiện trường giải quyết vụ việc.
Và các đối tượng đã hô hoán nhau bỏ chạy.
Theo đơn tố cáo của chị Xuyên, trước đó nhóm người này đã không ít lần mang dao và mã tấu tới trước quán nhà chị đập phá tài sản.
Chém người thân vì cho rằng chị Xuyên tranh giành khách trong lúc làm ăn.
Nguyên nhân của vụ việc đang được công an thành phố Biên Hòa tiếp tục điều tra làm rõ.
Sau thời gian cho vay 100 triệu đồng đến hẹn do không trả được tiền nên Từ Văn Nam, 29 tuổi.
Chú ở xã Văn Bình, huyện Thường Tín, thành phố Hà Nội đã tìm gặp con nợ, đánh đập và ép ký vào giấy vay tiền.
Vào khoảng giữa năm 2018, Từ Văn Nam.
Cho một người đàn ông cùng địa phương vay 100 triệu đồng và đến hẹn ngày 20 tháng 12 2018 thì trả.
Tuy nhiên, đến hẹn con nợ không trả, Từ Văn Nam đã rủ Nguyễn Ngọc Hải, 29 tuổi.
Ở xã Tân Minh, huyện Thường Tín đi tìm gặp con nợ.
Đến khoảng 19 h ngày mười tháng 3 năm 2019, sau khi hẹn được con nợ đến nhà.
Nam đã yêu cầu con nợ trả 10 triệu đồng mỗi tháng, đồng thời ký vào giấy vay nợ 100 triệu đồng.
Với nội dung là mua hộ xe máy SH.
Cam kết giao xe trong vòng 30 ngày.
Khi nạn nhân không chịu ký, Nam và Hải đã lao vào đánh đập ép ký.
Nhận được tin báo, công an huyện Thường Tín đã vào cuộc điều tra, triệu tập các đối tượng liên quan đến trụ sở.
Tại cơ quan công an, Nam và Hải khai nhận hành vi của mình.
Hiện công an huyện Thường Tín đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với Nguyễn Ngọc Hải từ Văn Nam về hành vi cướp tài sản.
Liên quan tới việc đăng tải các thông tin sai sự thật về việc sử dụng thịt lợn nhiễm sán.
Tại trường mầm non xã Ngũ Thái trên mạng Facebook.
Gây hoang mang và bức xúc trong dư luận, ảnh hưởng tới tình hình an ninh trật tự tại địa phương.
Ngày hôm nay, công an của huyện Thuận Thành, tỉnh Bắc Ninh cho biết đã mời đối tượng Nguyễn Bá Mạnh.
Sinh năm 1987, trú tại thôn Cửu Yên, xã Ngũ Thái, huyện Thuận Thành, tỉnh Bắc Ninh.
Chủ tài khoản Facebook đã đăng tải thông tin sai sự thật để làm rõ.
Tại cơ quan công an, Mạnh thừa nhận hành vi đăng tải thông tin sai sự thật trên Facebook Công nông đầu dọc.
Cụ thể là Mạnh đã đăng tải.
Hình ảnh thịt lợn nhiễm sán trên internet rồi đăng tải lên Facebook cá nhân của mình.
Kèm theo status bịa đặt là cần các bậc phụ huynh xã Ngũ Thái lên tiếng.
Không ngờ xã mình cũng nhận thịt nhiễm sán.
Nắm bắt thông tin giả soát đối tượng, công an huyện Thuận Thành đã xác định chủ tài khoản Facebook.
Đăng nội dung thông tin là Nguyễn Bá Mạnh.
Công an huyện Thuận Thành đã yêu cầu Mạnh gỡ bỏ nội dung thông tin sai sự thật trên.
Và thông tin đính chính xin lỗi trên mạng xã hội.
Căn cứ vào Nghị định 174/2013 NDCP của Chính phủ quy định xử phạt vi phạm hành chính.
Trong lĩnh vực bưu chính viễn thông, công nghệ thông tin và tần số vô tuyến điện.
Công an huyện Thuận Thành, tỉnh Bắc Ninh đã lập biên bản vi phạm hành chính đối với Nguyễn Bá Mạnh.
Về hành vi cung cấp nội dung thông tin sai sự thật trên mạng xã hội.
Và tiếp tục điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Vâng, như vậy là sau khi vụ việc đăng tải thông tin sai sự thật của đối tượng Nguyễn Bá Mạnh.
Thì chính quyền tỉnh Bắc Ninh đã đề nghị người dân cần phải bình tĩnh đợi kết luận của các cơ quan chức năng.
Dần ổn định đời sống, tránh hoang mang gây kích động.
Trong khi đó, Cục Quản lý Khám chữa bệnh Bộ Y tế vừa ban hành công văn khẩn.
Gửi Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương và Viện Sốt z Ký sinh trùng Trung ương.
Đề nghị báo cáo tình hình xét nghiệm sán lợn tại các đơn vị này trong những ngày qua.
Công văn khẩn về việc xét nghiệm sán và ký sinh trùng do Phó Cục trưởng.
Cục Quản lý Khám chữa bệnh Bộ Y tế Nguyễn Trọng Khoa ký ban hành nêu rõ.
Hiện nay trên các phương tiện truyền thông đăng tải rất nhiều thông tin về việc.
Người dân trên địa bàn tỉnh Bắc Ninh đưa con về làm xét nghiệm sán.
Và một số ký sinh trùng khác tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương.
Và Viện Sốt z Ký sinh trùng Côn trùng Trung ương.
Cục Khám Quản lý chữa bệnh đề nghị hai đơn vị trên báo cáo tình hình xét nghiệm sán.
Và một số ký sinh trùng khác tại các đơn vị trong những ngày qua.
Về tổng số xét nghiệm từng loại, kết quả xét nghiệm, phân tích kết quả xét nghiệm.
Về độ nhạy, độ đặc hiệu của các xét nghiệm trên, vai trò chẩn đoán xác định.
Người bệnh có bị nhiễm sán và một số ký sinh trùng được xét nghiệm của các xét nghiệm.
Có kết quả dương tính, việc điều trị của người bệnh có kết quả xét nghiệm dương tính.
Hoặc âm tính như thế nào. Công tác truyền thông tư vấn của các đơn vị.
Cho người dân và cộng đồng để người dân hiểu, đi kiểm tra và điều trị khi cần thiết.
Kiến nghị các khó khăn vướng mắc, đề xuất các giải pháp.
Trong khi đó, Bộ Giáo dục và Đào tạo cũng vừa có công văn gửi Ủy ban Nhân dân.
Các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương về việc tăng cường chỉ đạo công tác.
Đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm trong các cơ sở giáo dục.
Các cơ sở giáo dục cần thực hiện nghiêm túc các quy định về an toàn thực phẩm.
Đã được ban hành như luật an toàn thực phẩm, chỉ thị của Thủ tướng.
Về tăng cường trách nhiệm quản lý nhà nước về.
Thực phẩm, các thông tư chỉ thị của Bộ Giáo dục và Đào tạo về an toàn thực phẩm.
Bộ cũng đề nghị các địa phương cần đẩy mạnh công tác tuyên truyền, giáo dục.
Nâng cao nhận thức trách nhiệm của cán bộ quản lý giáo dục, giáo viên.
Nhân viên nhà trường, học sinh và cha mẹ học sinh về việc đảm bảo vệ sinh.
An toàn thực phẩm, phòng chống ngộ độc thực phẩm.
Bộ Giáo dục và Đào tạo cũng đề nghị Ủy ban nhân dân các tỉnh thành.
Tăng cường công tác kiểm tra giám sát của ngành giáo dục y tế.
Huy động sự tham gia của ban đại diện cha mẹ học sinh nhà trường.
Trong việc giám sát công tác vệ sinh trường học, an toàn thực phẩm.
Tại các cơ sở giáo dục, qua đó kịp thời phát hiện, xử lý các vi phạm.
Về an toàn thực phẩm, điều kiện vệ sinh trường học, đảm bảo sức khỏe.
Cho trẻ em và học sinh.
Thưa quý vị, gần đây trên mạng xã hội xuất hiện một số thông tin.
Thu hút sự quan tâm của cộng đồng mạng, đặc biệt là giới kinh doanh.
Bất động sản. Người dân không tỉnh táo sẽ nếm trái đắng khi xuống tiền.
Mua đất nếu tin vào các chiêu trò dùng tin giả để trục lợi này.
Phòng chức năng của công an tỉnh Quảng Ngãi đang xác minh, kiến nghị.
Xử lý một đối tượng về hành vi đăng trên tài khoản Zalo cá nhân nội dung.
Có một tập đoàn nước ngoài với tài sản 120 tỷ đô la Mỹ đang nghiên cứu biến.
Khu vực bờ biển thuộc xã Nghĩa An, thành phố Quảng Ngãi thành khu siêu.
Nghỉ dưỡng ven biển, thúc đẩy khu vực này thành đặc khu kinh tế trọng điểm.
Du lịch và cảng neo đậu tàu thuyền lớn nhất Việt Nam.
Thông tin trên đã thu hút được sự quan tâm của đông đảo cộng đồng mạng.
Tuy nhiên, qua xác minh, cơ quan chức năng xác định thông tin trên là hoàn toàn bịa đặt.
Thời gian gần đây tại một số tỉnh thành phố khu vực miền Trung xuất hiện hàng loạt tin đồn.
Thậm chí giả mạo các văn bản hành chính nhà nước về triển khai các dự án xây dựng.
Cơ sở hạ tầng, đầu tư du lịch, chia tách, sáp nhập đơn vị hành chính để thổi giá bất động sản.
Tại Quảng Ngãi, cùng với việc xây dựng các khu dân cư như Ngọc Bảo Viên, phường Nghĩa Lộ.
Khu dân cư Thạch Bích ở xã Tịnh Ấn Tây, dự án đảo Ngọc ở thôn Ân Phú, xã Tịnh An, thành phố Quảng Ngãi.
Hay khu dân cư Đồng Phú, xã Tịnh Hà, huyện Sơn Tịnh, thì việc tung tin giả về một siêu dự án.
Nghỉ dưỡng ven biển đã làm cho giá đất ở thị trường bất động sản Quảng Ngãi không ngừng được thổi lên cao.
Nếu không ngăn chặn kịp thời sẽ gây sốt giá đất, ảnh hưởng nghiêm trọng đến an ninh trật tự tại địa phương.
Việc tung tin đồn không đúng sự thật với mục đích thổi giá đất là hành vi bị cấm theo quy định.
Tại điểm 2 khoản 1 điều 5, Nghị định số 72 ngày 15 tháng 7 năm 2013 của Chính phủ.
Theo đó, đối tượng vi phạm sẽ bị xử phạt hành chính.
Người nào dùng các tin đồn này như một thủ đoạn, một cách thức gian dối để lừa đảo bán đất.
Chiếm đoạt tài sản thì có thể bị xử lý hình sự. Khuyến cáo chung là tất cả mọi người khi mà tương tác trên mạng thì phải chịu trách nhiệm về những cái thông tin mình đăng và chia sẻ, thông tin phải được kiểm chứng. Còn nếu
Nhằm giảm thiểu thông tin giả mạo, sai sự thật trên các trang mạng xã hội.
Các cơ quan chức năng cần có biện pháp kiểm soát chặt chẽ hơn nữa những thông tin được đăng tải.
Đặc biệt là đối với các trang mạng có nhiều người tham gia.
Trường hợp phát hiện hành vi sai phạm cần tiến hành xử lý kịp thời, dứt điểm.
Bên cạnh đó, cần tăng cường tuyên truyền, giáo dục nhằm nâng cao nhận thức của người dân.
Khi tham gia mạng xã hội, tránh bị nhiễm những thông tin giả mạo.
Gây ảnh hưởng sâu đến tâm lý và đời sống sinh hoạt của người dân.
Với hành vi cố ý gây thương tích, hai bị cáo là Nguyễn Đăng Khoa và Nguyễn Huỳnh Thiên Ân.
Vừa bị Tòa án Nhân dân tỉnh Vĩnh Long đưa ra xét xử phúc thẩm.
Theo cáo trạng vào khoảng 22 h ngày 10 tháng 3 năm 2000.
Lương Trọng Tài cùng với Khoa và Ân cùng một số người bạn uống rượu.
Xảy ra mâu thuẫn với hai thanh niên đang ngồi trong quán ăn gần đó là Võ Trí Khang và Nguyễn Thái Duy.
Tài liền lấy hai vỏ chai bia đập vỡ rồi quơ chúng vào tay của anh Duy gây thương tích.
Tiếp tục đâm nhiều nhát vào lưng, vai, tay của anh Khang.
Cùng lúc này Ân, Khoa cũng lấy vỏ chai bia đánh vào đầu của Khang gây thương tích.
Kết quả giám định tỷ lệ thương tích của Khang là 16%, Duy là 5%.
Tại phiên tòa phúc thẩm, hội đồng xét xử đã tuyên phạt mỗi bị cáo 1 năm 6 tháng tù.
Cùng với tội cố ý gây thương tích.
Chiều ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Chương Mỹ.
Thành phố Hà Nội đã thay đổi biện pháp ngăn chặn từ cấm đi khỏi nơi cư trú sang bắt tạm giam.
Đối với Nguyễn Trọng Trinh, sinh năm 1988.
Nguyễn Trọng Trình, sinh năm 1988, trú tại thôn Lưu Xá, xã Hòa Chính, huyện Chương Mỹ.
Bị can này đang bị điều tra về hành vi dâm ô với người dưới 16 tuổi.
Trước đó vào khoảng 11 h 30 phút ngày 24 tháng 2, Nguyễn Trọng Trình đang trên đường trở về nhà.
Khi đến khu vực nghĩa trang liệt sĩ xã Hợp Đồng, huyện Chương Mỹ.
Thì nhìn thấy.
Cháu gái 9 tuổi đi học về, Trình đã dụ dỗ nạn nhân tới một vườn chuối.
Và thực hiện hành vi xâm hại tình dục đối với cháu bé.
Khiến nạn nhân bị xây sát, chảy nhiều máu ở vùng kín, dạn xương tay phải, gãy răng hàm dưới.
Sau đó gia đình nạn nhân đã trình báo lên công an.
Sau hơn 10 giờ điều tra, Công an huyện Chương Mỹ đã xác định và triệu tập nghi can Nguyễn Trọng Trình tới làm việc.
Ngày hôm nay, lãnh đạo công ty cổ phần dịch vụ kỹ thuật đường cao tốc Tp Hcm.
Long Thành Dầu Giây EVCE.
Xác nhận vụ việc xe ben chạy ngược chiều trên đường cao tốc ở khu vực vào tối ngày 18 tháng 3 vừa qua.
Trước đó, một đoạn clip gần 2 phút đăng tải một chiếc xe ben mang biển kiểm soát tp Hồ Chí Minh.
Chạy ngược chiều trên cao tốc tp hcm Long Thành Dầu Giây hướng từ quận 9 về quận 2 tp hcm.
Trong quá trình lưu thông, tài xế xe ben đã chạy với tốc độ cao trong làn đường khẩn cấp.
Sau khi đoạn clip được đăng tải, nhận được khá nhiều bình luận chia sẻ.
Hầu hết mọi người đều bất bình trước hành động của tài xế điều khiển xe ben.
Đồng thời, mọi người mong cơ quan chức năng vào cuộc điều tra xử lý tài xế cùng với phương tiện theo quy định của pháp luật.
Công ty vận tải đường sắt Hà Nội cho biết dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5 năm nay được nghỉ 5 ngày.
Dự báo nhu cầu đi lại của hành khách tăng cao.
Vì vậy, đơn vị đã lập kế hoạch chạy thêm 43 chuyến tàu trên các tuyến khu vực phía Bắc.
Theo đó, trên tuyến Hà Nội Sài Gòn chạy thêm 41.
Chuyến với khoảng 20.000 chỗ.
Cụ thể ngày 25 tháng 4, lập thêm tàu NA3 Hà Nội Vinh, tàu QB1 Hà Nội Đồng Hới.
Ngày 26 tháng 4 lập thêm các tàu NA3, NA7, NA9, NA11 từ Hà Nội đến Vinh.
Các tàu QB1, QB3 từ Hà Nội đến Đồng Hới và tàu SE 17 Hà Nội Đà Nẵng.
Ngày 27 tháng 4 lập thêm các tàu NA3, QB1 và tàu TH5 từ Hà Nội đến Thanh Hóa.